Ngày 11 tháng 12, Diễn đàn Doanh nghiệp Phát triển Bền vững vì lợi ích cộng đồng.
Đã được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Tại diễn đàn, các đại biểu đều nhận định hướng đến mục tiêu phát triển bền vững.
Không làm tăng chi phí của doanh nghiệp, ngược lại sẽ làm tăng lợi nhuận.
Khi doanh nghiệp thân thiện với môi trường, mang lại lợi ích cho cộng đồng.
Và kéo được người tiêu dùng đến gần mình hơn.
Một tháng năm 2019 cho thấy nền kinh tế trong nước cũng đối diện với nhiều khó khăn.
Chất lượng tăng trưởng cải thiện còn chậm, chưa thực sự bền vững.
Việc tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới như CPTPP, EVFTA.
Là áp lực lớn đối với yêu cầu phát triển bền vững và hội nhập sâu rộng, hiệu quả.
Để vượt qua được những thách thức đó, theo các chuyên gia.
Các doanh nghiệp Việt cần phải hướng đến mục tiêu tìm kiếm lợi nhuận.
Song hành cùng việc bảo đảm đóng góp giá trị với xã hội.
Bởi chỉ khi hướng đến mục tiêu phát triển bền vững.
Doanh nghiệp mới có thể tồn tại được trong bối cảnh hội nhập hiện nay.